Chiều qua 31 tháng 8, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Thành ủy thành phố Cần Thơ về việc sơ kết 5 năm thực hiện kết luận số 80.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 10 về tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 07.
Của Bộ Chính trị khóa 8 trong tình hình mới.
Trong 5 năm qua, thành phố Cần Thơ xác định doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Là bộ phận quan trọng của nền kinh tế thành phố, của đất nước.
Tính đến nay, thành phố Cần Thơ hiện có 96 tổ chức cơ sở đảng trong doanh nghiệp với 3.676 đảng viên.
Riêng các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước có 55 tổ chức cơ sở Đảng và 1.369 đảng viên.
Trong thời gian tới, Thành ủy Cần Thơ tiếp tục chỉ đạo các cấp ủy Đảng tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục, vận động, thuyết phục trong cán bộ đảng viên, công nhân viên và chủ doanh nghiệp.
Về xây dựng tổ chức đảng, các đoàn thể trong doanh nghiệp.
Bằng nhiều hình thức nhằm tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và mục đích, ý nghĩa, sự cần thiết của việc xây dựng tổ chức Đảng.
Để tổ chức đảng, các đoàn thể trong doanh nghiệp ngoài nhà nước phát triển tích cực.
Và thấy được lợi ích của việc thành lập tổ chức đảng, đoàn thể, góp phần phục vụ tốt sản xuất kinh doanh.